Kiểm tra lưu trú tại một khách sạn trên địa bàn, công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên là nữ giới rủ nhau sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm ba người có độ tuổi từ 16 đến 18, trú tại các quận Thanh Khê và Sơn Trà.
Thời điểm kiểm tra, phát hiện phía cuối giường ngủ phòng khách sạn có một gói ni lông.
Bên trong chứa chất tinh thể màu trắng, một đĩa nhựa, một loa, một đèn chiếu.
Nhóm đối tượng khai nhận số tinh thể màu trắng này là ketamin vừa được mang đến để cùng nhau sử dụng.
Qua test thử, hai trong ba đối tượng dương tính với ma túy.